Hướng tới các đối tượng là những người bị mất thu nhập do dịch bệnh COVID-19.
Trong đó tập trung hỗ trợ nhóm lao động tự do có hoàn cảnh khó khăn.
Mô hình chợ nhân đạo đã được Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam triển khai thực hiện.
Chợ nhân đạo là mô hình được thực hiện nhằm góp phần hỗ trợ thực phẩm và nhu yếu phẩm thiết yếu.
Cho người dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Người nghèo, cận nghèo, hộ gia đình có người khuyết tật, người già trên 65 tuổi hoặc đau ốm kinh niên.
Hộ gia đình có phụ nữ mang thai nuôi con nhỏ dưới 12 tháng, hộ đơn thân.
Đồng thời tăng cường hoạt động các cấp hội trong hoàn cảnh mới.
Thể hiện vai trò của Hội Chữ thập đỏ trong công tác cứu trợ nhân đạo.
Tới các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Chợ nhân đạo sẽ được triển khai đồng loạt đến hết tháng nhân đạo 2020.
Tại 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Theo đó, phấn đấu toàn hệ thống hội chữ thập đỏ các cấp.
Hỗ trợ 100.000 phiếu đổi hàng, mỗi phiếu trị giá 100.000 đồng, tương đương 10 tỷ đồng.